Khán giả Bùi Văn Tùng, Nguyễn Huy Tân ở Lào Cai có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả là nhân dân Phật tử chùa Văn Điển, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Nhân dân khu Đầm Tôm, xã Đồng Xá, huyện Hải An, thành phố Hải Phòng.
Nhân dân thôn Chùa, xã Xuân Hương, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Hồ Ngọc Hy ở Quảng Trị có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 7 công văn trả lời của các cơ quan là Bệnh viện Đa khoa Ngô Quyền Hải Phòng, huyện ủy Ba Vì Hà Nội.
Huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Huyện ủy Thạch Thất, Hà Nội, Ủy ban nhân dân huyện Yên Khánh, Ninh Bình.
Trong thời gian tới, Hộp thư truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Đỗ Bá Thích, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình.
Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình. Xin chào luật sư, cảm ơn luật sư đã nhận lời tham gia chương trình. Chào chị Vân, chào khán giả hộp thư truyền hình Nhân dân. Thưa luật sư, khán giả truyền hình Nhân dân hỏi, tôi làm việc tại bệnh viện huyện.
Có chứng chỉ hành nghề răng hàm mặt, có quyết định bổ sung phạm vi hoạt động chuyên môn khám chữa bệnh đa khoa tại bệnh viện huyện, trạm y tế xã, thị trấn và giấy chứng nhận nội soi tai mũi họng do Bệnh viện Đa khoa tỉnh cấp. Vậy khi tôi thực hiện dịch vụ kỹ thuật.
Bạn cần phải kiện toàn lại cái sổ bảo hiểm xã hội để thống nhất về họ.
Tên đệm, tên và ngày tháng năm sinh.
Ghi trên sổ với các cái giấy tờ gốc khác.
Cụ thể như sau, đấy là căn cứ.
Tại cái điểm 2 phần 3 thông tư số 09.
Của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Thì hướng dẫn cấp và ghi.
Sổ bảo hiểm xã hội quy định là.
Họ tên người lao động được viết.
Bằng chữ in theo đúng họ và tên.
Trong cái lý lịch gốc. Trường hợp mà không.
Có lý lịch gốc thì ghi theo.
Chứng minh thư nhân dân không ghi bí danh.
Hiện nay do tên đệm của bạn trên.
Sổ bảo hiểm xã hội khác với các cái quy định.
Quyết định và các giấy tờ khác của bạn.
Khi đi làm đến nay nên để đảm bảo quyền lợi.
Bảo hiểm xã hội của mình thì bạn.
Đề nghị là bạn là cung cấp toàn bộ hồ sơ gốc.
Các cái giấy tờ liên quan và nộp.
Hồ sơ cho cái đơn vị đang công tác.
Để đơn vị cử cán bộ đến.
Bảo hiểm xã hội cấp huyện để đối chiếu.
Xem xét kiện toàn lại sổ bảo hiểm xã hội của bạn.
Vâng, xin cảm ơn.
Luật sư đã trả lời những băn khoăn.
Thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân.
Nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống.
Hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip.
Mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình.
Vào cuộc để giải quyết những phản ánh.
Của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết. Rác ùn ứ, chất đống và bốc mùi hôi thối là những gì mà người dân ở phường Yên Phụ, quận Tây.
Bên cạnh đó, nâng cao tuyên truyền ý thức đến người dân.
Xử phạt theo đúng quy định đối với các trường hợp đi xe máy trên vỉa hè.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình.
Của truyền hình nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.